Thưa quý vị, quy định mới của chính phủ vừa ban hành về việc thích ứng an toàn linh hoạt với dịch Covid-19.
Như đã bật đèn xanh cho nhiều dịch vụ giải trí.
Quyết định này cũng phù hợp về tính thời điểm khi các doanh nghiệp tp hcm trong các lĩnh vực này.
Đã liên tục kiến nghị lên các cấp ban ngành để được sớm phục hồi hoạt động, tạo thêm việc làm cho người lao động.
Karaoke là lĩnh vực vừa phải kêu cứu đến chính phủ và Ủy ban Nhân dân tp Hcm trước nguy cơ phá sản.
Chuỗi điểm karaoke lâu đời bậc nhất thành phố vừa quyết định đóng cửa một chi nhánh để cắt lỗ.
Đồng thời ban giám đốc vẫn tiếp tục thương lượng với chủ nhà để có phương án trả tiền mặt bằng phù hợp.
Cho đến khi được mở cửa trở lại.
Phải chấp nhận chi trả trong hàng tháng nhưng dù không hoạt động là chi phí mặt bằng.
Và chi phí để chăm lo cho đời sống của người lao động.
Ít nhất là một cái nền tảng nhất định để họ có thể sống qua cái đợt dịch này.
Khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 18 nới lỏng giãn cách xã hội.
Một chuỗi karaoke lớn khác cũng đành tạo việc làm tạm thời cho nhân viên bằng hình thức bán thức ăn mang đi.
Dịch vụ mà cho nên là thực phẩm bên Dương đã có rất nhiều trong kho để chuẩn bị để phục vụ khách.
Đem ra bán ở ngoài, bán thức ăn, nấu đồ ăn để giao đi về nhà cho khách.
Vừa mới mở cửa ra thì người ta đã nghỉ dịch lâu quá rồi.
Người ta cũng bị tiết kiệm tiền lại một chút xíu, thắt chặt chi tiêu lại.
Cho nên là nó cũng chưa được ủng hộ nhiều lắm.
Nhưng mà Dương vẫn hy vọng đây sẽ là một concept mới để cho mọi người có thể đón nhận.
Với quy định mới của chính phủ.
Các địa phương tạm thời ngưng áp dụng các chỉ thị giãn cách xã hội.
Việc quyết định được mở cửa trở lại hoạt động sản xuất và dịch vụ tùy thuộc vào cấp độ dịch.
Và sẽ do địa phương tự đánh giá thực tế để đưa ra.
Các dịch vụ giải trí như vũ trường, karaoke, massage, bar internet, trò chơi điện tử.
Làm tóc làm đẹp đều dựa trên đánh giá thuộc vùng xanh, vùng cam hay vùng đỏ để quyết định mở cửa.
Quy định của chính phủ cũng đúng với tinh thần mở cửa từng phần theo tình huống chống dịch.
Mà thành phố Hồ Chí Minh khẳng định tại các buổi tiếp xúc cử tri, tiếp xúc doanh nghiệp những ngày qua. Từng địa phương thì chúng ta thấy là dịch vụ nó cũng đang được mở dần, mở dần. Tùy theo kết quả phòng chống dịch thì chúng ta sẽ mở ra để chúng ta vừa phát triển cái sản xuất kinh doanh, tạo ra cái sinh kế thu nhập cho người dân, nhưng vừa kiểm soát được dịch. Thì việc này thì thành phố cũng đang triển khai thực hiện. Cái mong mỏi rằng thành phố sớm có chỉ thị hoặc có những cái hướng dẫn từng.
Sống chung với đại dịch nhưng mà vẫn đảm bảo an toàn cho chính nhân viên và khách hàng.
Khi đến vui chơi giải trí tại các cái ngành nghề giải trí nói chung.
Có những phương án dự phòng cũng như là chuẩn bị để cho iFood mở cửa lại.
Phương pháp khử khuẩn 5K nè, rồi thay bọc mít, nhân viên liên tục xịt khuẩn trong phòng.
Cũng như là kiểm tra thẻ xanh, cũng như cái tỷ suất phòng mỗi phòng thì chỉ sẽ từ 4 đến 5 người thôi.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh karaoke, doanh nghiệp kinh doanh rạp chiếu phim cũng đã gửi kiến nghị lên chính phủ.
Để mở cửa tái hoạt động vào đầu tháng 11.
Bởi đánh giá tình hình kinh doanh hiện tại thì lộ trình mở cửa vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ dễ dẫn đến viễn cảnh nhiều điểm rạp buộc phải đóng cửa.
Ảnh hưởng đến nền công nghiệp điện ảnh nói chung tại Việt Nam.
Do đó, các đơn vị dịch vụ giải trí đều đã gửi quy trình hoạt động an toàn.
Đến Sở Văn hóa Thể thao và Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Mong mỏi cùng với quy định mới của chính phủ thì có thể dần hồi phục sau 4 tháng.